Sau các khối từ lớp 7 đến lớp 12 được tới trường thì bắt đầu từ ngày 10 tháng 2.
Hà Nội tiếp tục cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 của 18 huyện thị xã được tới trường học trực tiếp.
Hiện thì các huyện thị xã đã sẵn sàng cho kế hoạch đón học sinh vào ngày mai.
Đối với khối lớp 1 thì đây được xem là ngày khai giảng đặc biệt.
Bởi sau một học kỳ học trực tuyến thì nay các em mới được tới trường lần đầu tiên.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại huyện Thường Tín, Hà Nội.
Hôm nay Mỹ Tâm đang cùng mẹ kiểm tra lại sách vở cũng như đồ dùng học tập.
Để sẵn sàng cho ngày mai tới trường.
Gần 10 tháng xa trường xa lớp.
Mỹ Tâm cũng như mẹ đang rất hồi hộp và vui mừng khi được quay trở lại trường.
Con rất hào hứng khi được đến trường và được gặp các bạn và học trực tiếp cùng các thầy cô ạ.
Học Zoom ở nhà thì con không được nghe rõ.
Các thầy cô dạy ở trường con còn được học cùng các bạn và chơi cùng các bạn ạ.
Vui thì mừng hơn là no, nhiều hơn là no.
Nhưng no ở đây thì mình phải biết cách làm sao để mình chủ động.
phòng tránh dịch cho con
Con mình được tốt hơn và để không tránh lây lan cộng đồng.
Và cái mừng là được con đến lớp để gặp thầy gặp bạn.
Để tái hòa nhập với cộng đồng.
Chứ các con ở nhà lâu quá thì nó cũng thành ra coi như là nó.
Không hòa nhập được với cả cộng đồng.
Tại trường tiểu học Văn Bình.
Trong sáng nay, các thầy cô đã có mặt tại trường.
Để khẩn trương công tác dọn dẹp vệ sinh, phun khử khuẩn.
Chuẩn bị cơ sở vật chất để sẵn sàng đón các em học sinh.
Đầu tiên là chúng tôi rà soát lại các trang thiết bị y tế.
Để đảm bảo nhất cái kiểu cần.
Để phục vụ cho công tác là phòng chống dịch.
Cũng như đón các em quay trở lại trường.
Và thứ hai, chúng tôi sẽ là làm công tác vệ sinh khử khuẩn.
Toàn bộ tất cả các phòng chức năng.
Phòng học, lớp học, sân trường, cảnh quan môi trường.
Tất cả các cái điều kiện cần thiết nhất và tốt nhất.
Để chuẩn bị đón học sinh tới trường sau 10 tháng học trực tuyến.
Các nhà trường nói chung và các giáo viên.
Đặc biệt là giáo viên chủ nhiệm lớp 1.
Đã có những kế hoạch dạy học phù hợp.
Cũng như chuẩn bị sẵn tâm lý cho các em khi quay lại trường.
Thực hiện cái chương trình thời khóa biểu.
Của nhà trường đã đưa ra, của phòng giáo dục huyện đưa ra.
Cái thứ hai nữa là trong cái quá trình dạy của tôi.
Là tôi sẽ hệ thống ôn lại tất cả các kiến thức cho các con từ đầu.
Đó, thứ nhất là ví dụ như là cái cách cầm bút.
Đó, cách đặt vở, khoảng cách giữa mặt của các con.
Đôi mắt của các con với quyển vở như thế nào để tránh cận thị.
Đấy, một cái việc nữa ví dụ như môn toán.
Thì tôi cũng phải sử dụng.
Những thao tác que tính.
Đó, để cho các con tập đếm.
Đó, tập nhận biết các số.
Bởi vì hiện tại là trong quá trình học Zoom.
Là có những con cũng chưa thuộc được hết các mặt số.
Với cái kết quả mà khối lớp 9 và khối lớp 12.
Đã thực hiện rất là tốt trong thời gian vừa qua.
Và đặc biệt khối từ lớp 7 cho đến khối lớp 12.
Quay trở lại trường với cái tinh thần như thế này.
Thì chắc chắn là sẽ có cái việc kế thừa.
Cũng như là có những cái mà chuẩn bị chu đáo hơn.
Trong cái việc là ngày.
10 tháng 2 tới.
Thì khối từ lớp 1 cho đến lớp 6.
Quay trở lại học tập.
Sẽ chuẩn bị sẽ là chu đáo hơn.
Trong ngày mai, ngày mười tháng 2.
Các trường ở địa bàn các xã, thị trấn.
của mười tám huyện thị xã.
Có mức độ dịch ở cấp độ 1 và cấp độ 2.
Tổ chức cho học sinh các khối.
Từ lớp 1 đến lớp 6 trở lại trường học tập.
Sau thời gian tạm dừng đến trường.
để phòng chống dịch covid mười chín